Theo một kết quả nghiên cứu được đưa ra, những người đã khỏi COVID-19 có nguy cơ mắc căn bệnh này cao hơn 40%.
Đây là một bệnh không thể chữa khỏi, phải sống chung với thuốc cả đời.
Đối chiếu theo kết quả được đưa ra, điều này có nghĩa là cứ 100 F sẽ có một người tăng nguy cơ phát triển bệnh tiểu đường type 2 sau khi nhiễm nCoV, tỷ lệ tương đương là 1%.
Tính đến ngày 21 tháng 3, Mỹ đã ghi nhận 79,5 triệu người mắc bệnh COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, điều này tương đương với dự báo có thể có khoảng 795.000 trường hợp sẽ bị tiểu đường trong thời gian tới.
Phát hiện này bổ sung thêm bằng chứng cho thấy mắc COVID-19 có thể dẫn tới nhiều hậu quả lâu dài về sức khỏe.
Theo tiến sĩ Jirat Ali, hệ thống chăm sóc sức khỏe VN San Loris, tác giả chính của nghiên cứu.
Đa số chúng ta nghĩ đến ảnh hưởng sức khỏe lâu dài hậu COVID-19 là khó thở, khó tập trung, rối loạn giấc ngủ.
Song, ngày càng nhiều nghiên cứu cho thấy F khỏi bệnh có thể bị vấn đề về tim, thận và trong trường hợp này là tiểu đường.
Ngoài ra, theo nghiên cứu được thực hiện bởi Đại học Massachusetts, Mỹ, mức độ căng thẳng cao trong quá trình nhiễm SARS-CoV-2 có thể là lý do gia tăng các trường hợp mắc bệnh tiểu đường hậu COVID-19.
Với bệnh nhân COVID-19, tiểu đường đặc biệt là típ.
Hai là yếu tố nguy cơ cao khiến họ phải nhập viện hoặc có thể là tử vong.
Một nghiên cứu tại Trung Quốc cho thấy tiểu đường típ 2 là bệnh lý đi kèm ở 22% trường hợp tử vong khi mắc COVID-19.
Nghiên cứu khác cũng chỉ ra rằng trong số các bệnh nhân COVID-19 nặng, 12-16% là những người bị tiểu đường típ 2.
Tiểu đường là bệnh rối loạn chuyển hóa, ảnh hưởng tới glucose trong máu.
Đây là nguồn năng lượng quan trọng giúp các tế bào cấu thành cơ, mô và cung cấp thức ăn cho não.
Người bị mắc sẽ tăng glucose huyết.
Do cơ thể bị thiếu hụt hoặc đề kháng với insulin.
Đây là bệnh mạng tính, không thể chữa khỏi.
Do đó, nếu mắc phải bệnh tiểu đường, bệnh nhân buộc phải chung sống và dùng biện pháp để hạn chế nguy cơ xảy ra biến chứng.
Tiểu đường típ 2 là loại không phụ thuộc vào insulin, hay còn gọi là tiểu đường ở người trưởng thành.
Bệnh nhân vẫn còn khả năng sản xuất insulin nhưng không đủ lượng cần thiết.
Người mắc bệnh tiểu đường tuyếp 2 sẽ bị nhiễm trùng nấm.
Tình trạng này phổ biến ở cả nam và nữ.
Nấm men ăn glucose.
Khi cơ thể dư thừa đường, đồng nghĩa với việc nó được nuôi sống và phát triển mạnh.
Nhiễm trùng nấm men có thể phát triển ở bất kỳ nếp da ấm và ẩm nào như giữa các ngón tay chân, dưới ngực, xung quanh cơ quan sinh dục.
Đặc biệt ở nữ giới, nhiều người gặp tình trạng nhiễm nấm âm đạo.
Nồng độ đường trong máu cao khiến cơ quan này trở thành môi trường lý tưởng cho các nấm men phát triển thành bệnh.
Bệnh nhân bị tiểu đường típ 2 xuất hiện thêm tình trạng vết thương chậm lành.
Theo thời gian, lượng đường trong máu cao ảnh hưởng lưu lượng huyết thanh và gây tổn thương dây thần kinh.
Tiểu đường thường đi kèm với tình trạng huyết áp và nồng độ cholesterol cao, khiến mạch máu bị thu hẹp.
Cản trở việc máu lưu thông tới vết thương và khiến nó lâu lành.
Tiểu đường cũng làm yếu hệ miễn dịch, do đó làm giảm khả năng phòng vệ của cơ thể trước vi khuẩn.
Theo thống kê năm 2017 của Diabetes Care.
Gần 50% bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường có hiện tượng cánh tay, bàn tay, bàn chân.
Tê bì hoặc có cảm giác châm chích.
Nguyên nhân là tiểu đường làm giảm lượng máu lưu thông tới các chi.
Và dần dần làm hư hại các mạch máu và dây thần kinh tại đây.